Theo thông tin của Trung tâm ứng cứu An toàn thông tin mạng công bố tại Ngày An toàn thông tin Việt Nam năm 2000.
Môi trường mạng tại Việt Nam tiếp tục đứng thứ ba thế giới về nhiễm mã độc.
Các chuyên gia cho rằng đây là một điều đáng lo ngại vì dù doanh nghiệp, người dân đã có ý thức hơn.
Trong việc bảo vệ an toàn thông tin nhưng vẫn chưa đủ để mang đến một môi trường mạng trong sạch và an toàn hơn.
Sau nhiều năm khuyến khích cảnh báo người dân về những tác hại của mất an toàn thông tin trên môi trường mạng.
Việt Nam đã xếp hạng thứ 50 trên 175 quốc gia và vùng lãnh thổ được khảo sát đánh giá và tăng 50 hạng.
So với chỉ số năm 2017. Đây là tín hiệu tốt nhưng chưa mang lại sự an tâm đối với doanh nghiệp và người dân.
Theo các chuyên gia, vẫn còn 81% doanh nghiệp không biết hoặc không có quy trình xử lý sự cố.
Các chuyên gia tại ngày hội cũng kiến nghị đến các doanh nghiệp nên ưu tiên sử dụng các công cụ nội địa hóa.
Để ngày một tự chủ hơn về công nghệ và tạo môi trường cho các doanh nghiệp an toàn thông tin Việt Nam phát triển.
Và coi an toàn thông tin như một đầu tư phòng chống rủi ro với những tiêu chí về hiệu quả rõ ràng.
Qua đó, công tác bảo đảm an toàn thông tin có thể phát triển và lớn mạnh bền vững bên cạnh sự phát triển của doanh nghiệp.